Thưa quý vị, dự báo tình trạng mưa lớn ở miền Trung còn tiếp tục kéo dài.
Từ Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Ngãi vẫn có mưa to với lượng mưa đêm nay và ngày mai phổ biến từ 50 100 mm.
Riêng Quảng Trị và Thừa Thiên Huế vẫn là vùng tâm mưa với lượng từ 100 hai trăm linh mm.
Trong đêm nay, lũ trên các sông tiếp tục duy trì ở mức cao.
Trên sông Ngàn Sâu tại Chu Lễ dưới báo động 3 5m.
Trên sông Kiến Giang tại Lệ Thủy trên báo động 2 4 m.
Trên sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn lên mức 6,2 m.
Trên báo động 3 2 m.
Trên sông Bồ tại Phú Ốc lên mức 4,5 m ở mức báo động 3.
Với điều kiện thủy điện Hương Điền xả với lưu lượng 1.500 đến 1.800 m ba một giây.
Trên sông Hương tại Kim Long lên mức 2 m và ở mức báo động 2.
Tình trạng ngập lụt sâu diện rộng ở vùng trũng thấp.
Các khu đô thị vẫn tiếp tục tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất vùng núi ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của gió mùa Tây Nam.
Nên trong đêm nay cả hai khu vực này vẫn có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trên biển, một vùng áp thấp mới hình thành trong sáng nay.
Hồi 13 giờ hôm nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp cách đảo Song Tử Tây khoảng 360 km về phía đông bắc.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng mười km.
Và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Vùng nguy hiểm do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông trong 24 giờ tới là từ vị tuyến 12 đến 16 độ Vị Bắc.
Từ 114 đến 118 độ kinh đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong khi đó, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Nghệ An đến Cà Mau.
Vùng biển phía nam khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang cũng như vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Sóng biển cao 2 ba mét, riêng khu vực Bắc Biển Đông sóng biển cao 3 năm mét.
Ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển ngoài khơi từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.